Tình hình thị trường hàng hóa trên địa bàn tp hcm và các tỉnh thành phố phía Nam đang thay đổi liên tục.
Bộ Công Thương khẳng định trong mọi tình huống không để đứt gãy chuỗi cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Bộ Công Thương đã có sự chuẩn bị đầy đủ nhu yếu phẩm thiết yếu để phục vụ đời sống người dân.
Đồng thời, Bộ Công Thương sẽ phối hợp chặt chẽ với Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh thành phố khác.
Để có phương án vận chuyển hàng hóa đến những nơi áp dụng chỉ thị mười sáu.
Để người dân thuận tiện trong tiếp cận thực phẩm và các mặt hàng thiết yếu.
Nhằm chia lửa cho hệ thống siêu thị, cửa hàng tiện lợi.
Ủy ban nhân dân tp hcm đã có chủ trương giao Sở Công Thương tp xem xét.
Thực hiện mở cửa một số chợ truyền thống an toàn trên địa bàn.
Nhằm bảo đảm việc cung ứng hàng hóa, thực phẩm thiết yếu cho người dân được nhanh chóng kịp thời.
nhưng vẫn đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín
Trong khi đó, Bộ Công Thương cũng nhiều lần khẳng định sẵn sàng các kịch bản.
Bảo đảm nhu cầu thiết yếu cho người dân.
Trong mọi tình huống, hai ngành công thương và nông nghiệp chịu trách nhiệm trước Đảng.
Nhân dân là không để đứt gãy chuỗi cung ứng, nhất là lương thực, thực phẩm, thuốc men.